Các bác sĩ tại Bệnh viện Nhi Vũ Hán Trung Quốc cảnh báo những phụ nữ mang thai bị nhiễm chủng mới của virus corona có thể truyền bệnh cho thai nhi.
Theo đài truyền hình quốc gia Trung Quốc CCTV, các bác sĩ đưa ra khả năng trên sau khi một bệnh nhân nhiễm nCoV sinh con hôm 2 tháng 2.
Em bé này đã được xét nghiệm 30 giờ sau khi sinh và được xác nhận có kết quả dương tính với nCoV.
Đối với phụ nữ mang thai nghi ngờ hoặc đã dương tính với nCoV thì nên làm theo lời khuyên của các bác sĩ, kiểm tra thường xuyên để đề phòng bệnh lây lan.
Đồng thời các sản phụ nên đeo khẩu trang, rửa tay thường xuyên để ngừa virus nCoV.